Là chương trình được tổ chức thường niên tại Việt Nam, lấy cảm hứng từ kinh đô thời trang lớn nhất với chủ đề Cảm hứng thời trang nhân loại.
Tuần lễ thời trang trẻ em quốc tế Việt Nam là nơi để các nhà thiết kế và những thương hiệu thời trang hàng đầu gặp gỡ, giao lưu và trình làng những bộ trang phục mới nhất.
Với sứ mệnh kết nối, lan tỏa và quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam với bạn bè quốc tế thông qua thời trang.
Tuần lễ thời trang trẻ em quốc tế Việt Nam 2019 tôn vinh những phong cách thời trang đi đầu thế giới.
Đây cũng là nơi ươm mầm và phát triển những tài năng nhí, góp phần xây dựng một thế hệ người mẫu vàng cho nền thời trang Việt Nam và quốc tế.
Tuần lễ thời trang trẻ em quốc tế Việt Nam 2019 sẽ diễn ra từ ngày 22 tháng 11 đến ngày 24 tháng 11 tại Hà Nội.
Tại lễ công bố chương trình, những gương mặt mẫu nhí đại diện cho tuần lễ thời trang cũng đã được giới thiệu tới công chúng.